Chức năng cần có giải pháp hỗ trợ kịp thời để niềm vui trên những cánh đồng dưa hấu VietGAP và dưa Tết của nông dân xã Lý Văn Lâm được trọn vẹn.